Thưa quý vị, liên quan đến vụ 40 người trốn khỏi casino Campuchia bơi qua sông về Việt Nam.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã tạm giữ hình sự hai đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vụ việc này tiếp tục góp thêm một lời cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Thông tin chi tiết sẽ có trong tin tức an ninh 24 giờ hôm nay.
Mình làm thôi, đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ đồ, thật sự là không có đâu. Mơ về việc nhẹ lương cao, có người may mắn được trở về với gia đình.
Nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm vì không có tiền chuộc và bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ kịp thời.
Hà Nội sẽ thiết lập đường dây nóng tiếp nhận thông tin hỗ trợ xử lý.
Về bệnh đậu mùa khỉ.
Sở Y tế yêu cầu CDC Hà Nội có trách nhiệm theo sát diễn biến tình hình của bệnh.
Kịp thời tham mưu với các cơ quan chức năng.
Triển khai biện pháp phòng chống bệnh đậu mùa khỉ khoa học, hiệu quả, phù hợp và kịp thời.
CDC Hà Nội cần phối hợp với các đơn vị liên quan giám sát, ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập.
Chú trọng kiểm dịch y tế tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Thiết lập đường dây nóng tiếp nhận thông tin hỗ trợ xử lý về bệnh đậu mùa khỉ.
Ở cơ sở, trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã tăng cường giám sát, điều tra.
Xử lý các ca bệnh, ổ dịch đậu mùa phát sinh nếu có, không để lan rộng.
Ưu tiên bảo vệ lực lượng y tế, đối tượng có nguy cơ cao, đối tượng dễ bị tổn thương.
Ngoài ra, các trung tâm cần thiết lập đường dây nóng tiếp nhận thông tin.
Tăng cường tuyên truyền để người dân chủ động phòng chống căn bệnh này. Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng.
Chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre và Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Vừa tổ chức hội nghị ký kết quy chế phối hợp trong công tác quản lý các hoạt động.
Liên quan đến lĩnh vực thủy sản.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng của hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi.
Thông báo tình hình, phối hợp xử lý, giải quyết các vụ việc liên quan đến kết quả phát hiện.
Xử lý tàu cá ngư dân nước ngoài vi phạm vùng biển Bến Tre, vùng biển Việt Nam.
Ngư dân của tỉnh Bến Tre vi phạm vùng biển nước ngoài.
Điều tra xác minh làm rõ đường dây đối tượng tổ chức.
Môi giới đưa tàu cá ngư dân ra vùng biển nước ngoài khai thác thủy sản trái phép.
Chuộc tàu cá ngư dân bị nước ngoài bắt giữ đưa về nước trái phép.
Đấu tranh phòng chống các hành vi vi phạm pháp luật trên biển.
Và phòng chống cướp biển, cướp có vũ trang, chống lại tàu cá của ngư dân.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao nhận thức của các tổ chức cá nhân ngư dân.
Thuộc tỉnh Bến Tre chấp hành chủ trương đường lối của đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Không vi phạm vùng biển nước ngoài khai thác hải sản trái phép.
Và các hiệp định hợp tác thỏa thuận đã ký với các nước liên quan trên biển.
Sẵn sàng hỗ trợ giúp đỡ ngư dân khắc phục sự cố phòng chống thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn trên biển, tư vấn sức khỏe khám chữa bệnh cho ngư dân.
Thực sự yên tâm vươn khơi bám biển, vận động ngư dân cung cấp thông tin về các hoạt động.
Các tàu thuyền nước ngoài vi phạm trên các vùng biển nước ta.
Sẵn sàng tham gia đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo khi được huy động.
Bảo vệ tài nguyên và phòng chống ô nhiễm môi trường biển.
Hiện nay tại tỉnh Đồng Nai thường xuyên có mưa nhiều, mực nước các sông dâng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông trên các tuyến đường thủy. Lực lượng thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai phối hợp đơn vị chức năng tăng cường công tác kiểm tra và xử lý các trường hợp.
Nhằm đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông.
Bến đò trạm thuộc phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Mỗi ngày chuyên chở hàng chục chuyến đưa hàng trăm lượt khách sang sông.
Cao điểm vào buổi sáng và buổi chiều, người dân tập trung đi làm và trở về.
Bến phải sử dụng cả hai chiếc đò mới đủ đáp ứng chuyên chở khách.
Do đó, việc chấp hành đúng quy định đảm bảo an toàn cho các chuyến đò sang sông.
Cũng như cho hành khách là rất quan trọng.
Lực lượng thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai ra quân kiểm tra các phương tiện thủy.
Tham gia giao thông trên các tuyến sông và các bến khách ngang sông.
Về việc chấp hành quy định an toàn giao thông đường thủy.
Chú trọng kiểm tra các quy định như phương tiện phải có đầy đủ giấy đăng ký đăng kiểm.
Tải trọng, kiểm tra nhắc nhở các chủ bến khách ngang sông.
Trang bị đầy đủ áo phao, phao nổi cho hành khách.
Và khi có mưa to gió lớn thì phải tạm ngưng hoạt động để đảm bảo an toàn.
chú trọng kiểm tra các quy định như phương tiện phải có đầy đủ giấy đăng ký đăng ký
và khi có mưa to gió lớn thì phải tạm ngưng hoạt động để đảm bảo an toàn
chú trọng kiểm tra các quy định như phương tiện phải có đầy đủ giấy đăng ký đăng ký
Các bến khách ngang sông. Lực lượng thanh tra giao thông phối hợp với các đơn vị.
chú trọng kiểm tra các quy định như phương tiện phải có đầy đủ giấy đăng ký đăng ký
Có nguy cơ sạt lở.
Chúng tôi cũng đã thực hiện cái liên ngành ba cục ở địa phương thì cũng là đã thường xuyên là kiểm tra các phương tiện lưu thông trên đường thủy trên tuyến sông Đồng Nai nhằm đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa bão. Chỉ đạo cho các đội cũng phải thường xuyên kiểm.
Tra để có nguy cơ sạt lở.

Đảm bảo an toàn giao thông, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Cho người dân chấp hành đúng quy định.

Trên địa bàn, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định ủy quyền.
Phân công cho Ủy ban Nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức quyền tự quyết về cải tạo các chung cư cũ xây dựng trước năm 1975. Ủy ban.
chính quản lý sim rat cũng như là các tiện ích được tích hợp trong căn cứ công dân gắn chiếp
vẫn là điều mà người dân vẫn còn băng khoăn

cấp giấy phép đăng ký xe kinh doanh có điều kiện

mình ứng dụng công nghệ thông tin mình sử dụng công nghệ thông tin để quản lý hành chính cho nó tốt
Như một số vấn đề liên quan đến cải cách hành chính, quản lý sim rác cũng như là các tiện ích được tích.

bên công an của mình sẽ quản lý về cái vấn đề này như thế nào
Về vấn đề này, Công an tp Hcm cho biết.
Trong thời gian qua, công an thành phố cũng nhận được rất nhiều phản ánh liên quan đến thuê bao rác.
Và công an thành phố đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Xử lý nhiều trường hợp phát tán tin nhắn rác liên quan đến lừa đảo quảng cáo.
Để giải quyết tình trạng này thì trong cái đề án 06 của Bộ Công an hiện nay.
Mục tiêu là đến khoảng tháng 9 là phải làm sạch.
Phần dữ liệu tích hợp liên thông dữ liệu giữa Bộ Công an và các cái nhà mạng của hiện nay.
Thì theo thống kê của Bộ Công an đến tháng 8 hiện nay.
Thì có khoảng hơn 1 triệu thuê bao của ba nhà mạng thì đã được làm sạch.
Tích hợp vào cái hệ thống dữ liệu quốc gia dân cư.
Cái mục tiêu là nếu trường hợp mà trong của đề án 06.
Khi tích hợp mà làm sạch dữ liệu, đối sánh dữ liệu.
Mà có phát hiện những thuê bao rác thì sẽ đóng cái thuê bao.
Thì cái phần đó thì Bộ Công an cũng đang có triển khai thực hiện.
Cũng là một trong những nội dung để làm sạch dữ liệu và giải quyết các thủ tục hành chính.
Cũng như là phòng chống tội phạm.
Đối với những thắc mắc của người dân về thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết mục tiêu của Bộ Công an.
Khi hoàn thành dự án cơ sở dữ liệu dân cư kết nối sở ngành.
Thì thẻ căn cước công dân có thể khám chữa bệnh, rút tiền ngân hàng.
Nhưng việc thực hiện phải theo từng giai đoạn.
Hiện nay, Công an tp Hcm đang đẩy mạnh thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Đề án 06 lấy người dân doanh nghiệp là trung tâm phục vụ.
Quá trình thực hiện, Công an tp Hcm.
Luôn ghi nhận tồn tại thiếu sót, có biện pháp chấn chỉnh, khắc phục kịp thời.
Để phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.